Liên quan đến các ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng, sáng nay 26 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã ký ban hành công điện khẩn gửi giám đốc các sở ban ngành thành phố, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Trong công điện, thì Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương khẩn trương thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp thường trực Chính phủ vào ngày 25 tháng 7 về việc thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền yêu cầu công an thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã trực thuộc, rà soát, quản lý, giám sát chặt chẽ tất cả những trường hợp nhập cảnh.
Tổ dân phố thôn xóm phát hiện những trường hợp nhập cảnh trái phép, báo cáo địa phương để cách ly theo quy định và xử lý nghiêm những trường hợp này cũng như các đơn vị, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Yêu cầu tất cả trụ sở, cơ quan, xí nghiệp trên địa bàn phải thực hiện nghiêm kiểm tra thân nhiệt, đeo khẩu trang nơi công cộng và khi tham gia giao thông.
Sở Y tế chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện, thiết bị dự phòng hóa chất, vật tư tiêu hao để đáp ứng công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu.
Đồng thời phối hợp với Sở Du lịch tăng cường kiểm tra, giám sát, thực hiện các yêu cầu phòng chống dịch tại các khu cách ly tập trung, khách sạn, cơ sở lưu trú đã được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt theo đúng quy định.